Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng thống Cộng hòa Séc Milos Zeman và phu nhân sang thăm Việt Nam cấp nhà nước từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 6.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chủ trì lễ đón trọng thể Tổng thống Milos Zeman và phu nhân sang thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Tại cuộc hội đàm, hai nhà lãnh đạo đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi nước, trao đổi về các biện pháp cụ thể thúc đẩy hợp tác song phương và các vấn đề khu vực và quốc tế hai bên cùng quan tâm.
Lãnh đạo hai nước hoan nghênh và tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Séc đầu tư vào Việt Nam trên những lĩnh vực Séc có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu như năng lượng, môi trường, công nghiệp hỗ trợ, kết cấu hạ tầng, chế tạo máy, thiết bị y tế, chế biến thực phẩm.
Đồng thời hai bên cũng nhất trí thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực quan trọng khác như giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, văn hóa du lịch, y tế, môi trường, lao động, quốc phòng an ninh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Tổng thống Milos Zeman ủng hộ và tích cực thúc đẩy EU sớm ký kết hiệp định thương mại tự do với Việt Nam, sớm công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam.
Về vấn đề Biển Đông, hai nhà lãnh đạo nhất trí cho rằng mọi tranh chấp cần được giải quyết bằng biện pháp hòa bình, không dùng vũ lực hay đe dọa sử dụng vũ lực, bảo đảm an ninh, an toàn và tự do hàng hải, hàng không trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Kết thúc hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Milos Zeman đã chứng kiến lễ ký kết văn kiện hợp tác giữa hai nước, bao gồm hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù và thỏa thuận về hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.